Thưa quý vị, tổ công tác 161 Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Trong quá trình tuần tra vào đêm ngày 26 tháng 12 đã phát hiện ba đối tượng mang vũ khí trái phép.
Tại khu phố Tân Cang, Biên Hòa, tổ công tác phát hiện xe ô tô do Phạm Viết Xứng điều khiển.
Chở theo Nguyễn Văn Minh và Nông Văn Bằng.
Kiểm tra phát hiện phía sau cốp xe có một khẩu súng bắn đạn hoa cải, bên trong có một viên đạn đã lên nòng.
Các đối tượng khai nhận rủ nhau mang súng đi giải quyết mâu thuẫn thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá liên tỉnh với tổng số tiền giao dịch trên 100 tỷ đồng.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 160 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Hai xe ô tô cùng nhiều vật chứng.
Trước thời gian diễn ra World Cup năm hai nghìn.
Các đối tượng đã lấy một tài khoản tổng cá độ bóng đá trên mạng internet về chia nhỏ thành nhiều tài khoản.
Rồi giao cho các con bạc dùng các tài khoản mạng Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhắn tin cá cược bóng đá.
Chỉ chưa đầy một tháng, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Một đường dây chuyên làm giả các loại giấy khám sức khỏe, giấy ra viện thông qua mạng xã hội.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ.
Tỉnh Hưng Yên triệt phá, bắt khẩn cấp Trần Thị Thu Hiền, chú tại thành phố Hà Nội và Trần Ngọc Yên, chú tại tỉnh Phú Thọ.
Khám xét chỗ ở của Hiền và Yên tại thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an thu giữ 10.135 tờ giấy khám sức khỏe, giấy ra viện có hình dấu, chữ ký.
Để tên của một số bệnh viện.
Trên các tờ để chống ảnh, thông tin của người đề nghị khám sức khỏe, người bệnh.
Và đã ghi nội dung khám, có chữ ký đứng tên bác sĩ khám.
Sáu con dấu có nội dung tên của các bệnh viện cùng nhiều vật chứng liên quan khác.
Tại nhà của Nguyễn Thành Dinh thuộc khóm An Chính, thị trấn Lao Bảo, huyện Hương Hóa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị đã bắt quả tang nhóm gồm 22 đối tượng.
Đang đánh bạc và xem đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ một bộ sóc đĩa, 9 điện thoại di động.
Hai xe máy và gần 70 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chuyển đổi số là một xu thế tất yếu của xã hội và một trong số đó là công tác đảm bảo.
Về trật tự an toàn giao thông.
Thế nhưng quá trình chuyển đổi số trong lĩnh vực thì hiện nay vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi các bộ ban ngành cần có tiếng nói chung trong xu thế vận động phát triển này.
Chính vì vậy, hôm qua tại Hà Nội, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội thảo.
Chuyển đổi số trong công tác an toàn giao thông.
Mang đến diễn đàn những khó khăn vướng mắc đang tồn tại để cùng tìm cách khắc phục một cách hiệu quả.
Tại hội thảo, đại diện các bộ ban ngành như Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải.
Ban an toàn giao thông các địa phương đã cùng nhau đưa ra các ý kiến về những khó khăn vướng mắc.
Trong quá trình chuyển đổi số ở từng lĩnh vực công tác đang phụ trách.
Trong đó, tập trung vào các hoạt động chính trong lĩnh vực giao thông vận tải như quản lý cấp giấy phép lái xe.
Đăng kiểm, hạ tầng giao thông, quản lý phương tiện và người lái, công tác xử lý vi phạm và hoàn tất thủ tục chấp hành vi phạm.
Trong đó, vướng mắc lớn nhất hiện nay là việc kết nối dữ liệu của các bộ ngành để xây dựng nền tảng dữ liệu chung.
Làm cơ sở khai thác, phục vụ hiệu quả quản lý nhà nước trong công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Còn trong chiều ngày hôm qua, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công đoàn năm 2022.
Và triển khai chương trình công tác năm 2023.
Năm 2022, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Trong đó, tiêu biểu là tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương ban hành chỉ thị.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị ban hành hướng dẫn chỉ đạo Đại hội Công đoàn các cấp trong.
Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2023-2028.
Bên cạnh đó, công tác chăm lo cho đoàn viên, người lao động, nhất là đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng được làm rất tốt. Đã có hơn 25.000 đoàn viên được chăm lo nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Hai mươi hai với nguồn lực hơn 10 tỷ đồng. Hơn 13 đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn được chăm lo.
Dịp tháng công nhân 2022 với số tiền 3,2 tỷ đồng, hỗ trợ xây dựng 15 mái ấm công đoàn. Trong năm.
Năm 2023, Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác công an nhân dân.
Tăng cường công tác vì lợi ích đoàn viên và người lao động, chú trọng bồi dưỡng, nâng cao chất lượng.
Công đoàn cơ sở, đồng thời xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh, thật sự là người đại diện.
Là chỗ dựa tin cậy của người lao động, góp phần tích cực vào công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thưa quý vị, thay vì sử dụng nhiều loại giấy tờ cá nhân, tới đây thì việc sử dụng tài khoản định danh.
Điện tử sẽ mang tới nhiều lợi ích cho công dân như là tiết kiệm thời gian, chi phí vì không phải.
Kê khai nhiều loại biểu mẫu, giảm nhiều khâu thủ tục khi thực hiện các giao dịch hành chính công.
Mà không cần phải trực tiếp đến các cơ quan hành chính để giải quyết.
Dạ vâng, chính vì vậy để tạo điều kiện cho các công dân đủ điều kiện đều được cấp tài khoản định danh điện tử.
Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương mở đợt cao điểm thực hiện nhiệm vụ quan trọng này.
Và tại Thái Bình, với những cách làm cụ thể từ tỉnh đến cơ sở đã và đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đồng thời tích cực triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho nhân dân.
Đi xuống tận cơ sở gặp từng người.
Thời điểm này, lực lượng công an huyện Đông Hưng đã về tận các khu công nghiệp, nhà máy xí nghiệp.
Triển khai cấp tài khoản định danh điện tử cho công nhân, người lao động.
Việc tổ chức cấp được làm theo hình thức cuốn chiếu.
Điều này đảm bảo không để sót, bỏ lọt các trường hợp đủ điều kiện nhưng không có tài khoản định danh điện tử.
Với việc cấp tài khoản định danh điện tử tại công ty và với sự giúp đỡ rất lớn của công an huyện Đông Hưng.
Tôi cho đây là một việc làm rất tốt.
Đặc biệt là đối với người lao động của chúng tôi.
Chúng tôi có thể tiết kiệm được rất nhiều thời gian, người lao động không phải nghỉ hoặc là phải tranh thủ đi.
Mà có thể trong thời gian làm việc thì tranh thủ lên và có thể thực hiện được hết các nội dung để đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Và đối với các công ty doanh nghiệp, đối với các trường học.
Thì đây là những lực lượng cũng là những lực lượng nòng cốt.
Thì chúng tôi cũng hiện nay thì chúng tôi đang sử dụng cái biện giải pháp đó là phối hợp với các công ty.
Và đến trực tiếp từng công ty, doanh nghiệp để thực hiện việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Cũng như tuyên truyền cho các công nhân biết được các tiện ích.
Của tài khoản định danh điện tử để cho các công nhân phối hợp thực hiện.
Để thực hiện hiệu quả luật cư trú cũng như là thực hiện hiệu quả đề án 06 của chính phủ.
Cùng với việc công tác tạo lập tài khoản và tích hợp giấy tờ.
Những thắc mắc của người dân về cách thức sử dụng và lợi ích tài khoản định danh điện tử.
Cũng đã được cán bộ tại đây tận tình hướng dẫn, giải thích.
Điều này giúp người dân hiểu đúng, hiểu rõ và từ đó tận dụng được những ưu thế.
Lợi ích khi sử dụng tài khoản định danh điện tử ứng dụng trong thực tế.
Tránh trường hợp có tài khoản định danh nhưng không sử dụng.
Trước đó là công an cũng có thông báo là cho bọn em là dành thời gian để đi làm cái định danh điện tử này.
Thế nhưng mà công việc của bọn em thì khá là bận thì bọn em cũng rất là khó khăn để sắp xếp.
Hiện là công ty đã tạo điều kiện để làm tại đây.
Thì là rất là tiện lợi và tiết kiệm thời gian cho bọn em rất là nhiều.
Trước tiên chúng tôi cũng tham mưu cho ủy ban để tổ chức tuyên truyền cho các cán bộ công nhân viên chức.
Trong ủy ban đảng ủy, trong các nhà trường để mọi người hiểu.
Trước tiên mọi người phải hiểu và sử dụng thành thạo.
Sau khi mọi người sử dụng thành thạo rồi thì tổ chức tuyên truyền đến người thân bạn bè.
Cùng biết được đến dịch vụ công để có thể làm các thủ tục hành chính.
Hoặc là giao dịch trên mạng internet.
Mình sẽ không phải đến các cơ quan đơn vị như trước đây nữa.
Thống kê dự kiến.
Thái Bình sẽ cấp trên 1,6 triệu hồ sơ tài khoản định danh điện tử.
Để việc đăng ký tài khoản định danh điện tử nhận được sự đồng tình ủng hộ.
Công an tỉnh Thái Bình cũng đã chủ động phối hợp với các sở, ban ngành, đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hệ thống loa phát thanh và qua các tổ nhóm trên mạng xã hội.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Sáng nay ngày 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Cùng bị cáo khác trong vụ thao túng đất vàng ở Bình Dương.
Cùng kháng cáo trong vụ án này là bị hại và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án.
Bốn bị cáo có đơn kháng cáo gồm Trần Thanh Liêm, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty Bình Dương.
Lý Thanh Châu, cựu thành viên hội đồng thành viên, phó tổng giám đốc công ty Bình Dương.
Và Đỗ Thị Thanh Thúy, cựu kế toán trưởng công ty Bình Dương.
Trong đơn kháng cáo, bốn bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét lại bối cảnh.
Mức độ phạm tội và hậu quả hành vi phạm tội của họ.
Các bị cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm cân nhắc các tình tiết giảm nhẹ như.
Lần đầu phạm tội, có nhiều thành tích trong công tác, không có động cơ vụ lợi, khai báo thành khẩn.
Trước đó vào tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vụ án vi phạm trong quản lý sử dụng đất đai xảy ra tại Bình Dương.
Tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên phạt cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương Trần Thanh Liêm.
Năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Vĩnh Long cũng vừa bắt quả tang 10 người tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tụ điểm đá gà tại khu đất trống thuộc khóm Tân Phú, phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long.
Do Phạm Phước Hiền, chú tại Đồng Tháp tổ chức.
Trong 10 người bị bắt quả tang có 9 người ở Đồng Tháp.
Tăng vật tạm giữ gồm 130 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 11 xe mô tô.
Vụ việc đã được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự thành phố Vĩnh Long.
Tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa quyết định tạm đình chỉ.
Ba tháng đối với hai đơn vị đăng kiểm 5005V, phường An Phú Đông, quận 12, tp hcm.
Và 5003V, phường Tam Bình và chi nhánh tại phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Các đơn vị này bị đình chỉ do vi phạm quy định tại Nghị định 139/2018 NDCP của Chính phủ.
Về dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Các quyết định có hiệu lực kể từ ngày 26 tháng 12 năm 2000.
Đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2023, hết thời hạn tạm đình chỉ.
Hết thời hạn tạm đình chỉ, đơn vị phải có văn bản đề nghị cho phép tiếp tục hoạt động kiểm định trở lại.
Gửi Cục Đăng kiểm Việt Nam. Đồng thời, Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng giao cho phòng kiểm định xe cơ giới quản lý.
Giám sát trong thời gian các đơn vị tạm đình chỉ hoạt động kiểm định.